Hướng về đồng bào vùng khó khăn bằng những hoạt động cụ thể, thiết thực như khám chữa bệnh.
Cấp phát thuốc, tặng quà, cắt tóc, chụp ảnh miễn phí. Đây là một chuỗi hoạt động vừa được hơn
Tình nguyện viên đến từ Hà Nội và Hà Giang tổ chức tại xã Tả Sử Chóng, huyện Hoàng Su Phì.
Tỉnh Hà Giang. Hoạt động ý nghĩa này đã được cả người dân và chính quyền địa phương ghi nhận.
Hôm nay, cũng như hàng trăm người dân khác trong bản, bà Liên Thị Kiên dậy thật sớm để đến.
Trạm y tế khám chữa bệnh. Điều khác biệt khác với những lần khám chữa bệnh tại trạm trước đây.
Đó là hôm nay, bà và những người dân Tả Sử Chóng được khám bệnh bằng những trang thiết bị hiện đại.
Do các bác sĩ tận Hà Nội lên thăm khám, cấp phát thuốc, tặng quà miễn phí.
Tôi rất vui vì được các bác sĩ ở Hà Nội lên tận nơi tận tình khám bệnh.
Lại được cho thuốc, cho quà, cảm ơn bác sĩ nhiều lắm.
Hôm nay các cô về khám bệnh từ Hà Nội lên đến xã Tả Hì Chuáng này khám bệnh để mà siêu âm cho các bà con. Hôm nay nó là chụp cả ảnh.
Được cả quà cả thuốc nữa thì hôm nay cũng thấy mạnh khỏe vui rồi.
Cùng với hoạt động khám chữa bệnh, tặng quà miễn phí, người dân đến khám bệnh còn được chụp ảnh.
Cắt tóc miễn phí. Đây không chỉ thể hiện sự quan tâm, chia sẻ khó khăn với người dân vùng cao.
Mà còn là hoạt động nhằm nâng cao ý thức.
Và tinh thần trách nhiệm với cộng đồng của các tình nguyện viên.
Cũng là để trau dồi những cái trau dồi kiến thức, những cái về nghị lực của đối với những bác sĩ trẻ và những đoàn viên trẻ. Cảm thấy rất là vui khi đóng góp một chút sức lực gì đó, về khi vật chất thì không có nhiều thì.
Nhưng mà mình có dành nghề, mình muốn góp một chút phần nào đó cho bà con.
Huyện Hoàng Su Phì là một huyện vùng sâu, vùng xa, còn khó khăn và trước chương trình vì sức khỏe cộng đồng.
Đến với bà con nhân dân xã Tả Chóng. Đây là dịp để cho bà con nhân dân đến được tiếp cận được các cái dịch vụ.
Nhất là đặc biệt các bác sĩ ở Hà Nội cũng như là thành phố Hà Giang.
Khám trực tiếp cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Hy vọng trong thời gian tới thì có thể được nhân rộng và có nhiều nhà tài trợ đến hỗ trợ cho Hoàng Su Phì nhiều hơn nữa.
Trong chuyến thiện nguyện, đoàn đã khám, cấp phát thuốc, tặng quà cho 350 người dân nghèo.
Đến từ năm thôn khó khăn của xã Tà Sử Chóng.
Hơn 200 người được chụp ảnh, gần 100 người được cắt tóc miễn phí.
Ngoài ra, đoàn còn tặng 400 đôi ủng, sách vở cho học sinh trường tiểu học bán trú.
Tặng 100 chiếc chăn cho gia đình có hoàn.
Cảnh đặc biệt khó khăn.
Đây là hoạt động do Trung tâm Phát triển Sức khỏe Bền vững thuộc Liên hiệp các Hội Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Phối hợp với công ty dược phẩm Đa Phúc, Hội Thầy thuốc trẻ Hà Giang.
Và những bác sĩ, dược sĩ đến từ các bệnh viện tuyến trung ương, thợ cắt tóc, nhiếp ảnh gia Hà Nội cùng thực hiện.